Huyện Trực Ninh đã vươn lên dẫn đầu tỉnh Nam Định về phong trào giáo dục.
Một trong những yếu tố quan trọng tạo nên kết quả đó là công tác khuyến học luôn được đặt lên hàng đầu.
Trực Ninh có một cái cách làm riêng và với một cái đặc thù riêng.
Trước hết là cái phong trào khuyến học khuyến tài không chỉ phát triển ở chiều rộng mà nó đã đi phát triển ở chiều sâu xuống tận các cái thôn làng, dòng họ, các cái gia đình.
Hiện nay ngoài 21 hội khuyến học ở các xã thị trấn, Trực Ninh có hơn 700 chi hội khuyến học tại cơ quan, trường học, thôn xóm, dòng họ và ngay cả là nhà chùa, xứ họ đạo.
Sự quan tâm sát sao của cấp ủy địa phương cũng đã cổ vũ để hội khuyến học các cấp đề ra nhiều cách làm sáng tạo.
Trực Nội là xã điểm của huyện với 36 tri hội, quỹ khuyến học của xã hiện đạt trên 1 tỷ đồng, phục vụ hiệu quả công tác khen thưởng.
Phong trào khuyến học khuyến tài của xã tôi đã có truyền thống từ lâu và chính nhờ có cái khuyến học đó mà khuyến khích các cháu học sinh gặp nhiều khó khăn vươn lên học giỏi thành tài, và các thầy cô giáo cũng vượt mọi khó khăn để dạy giỏi.
Vì vậy cho nên hàng năm là xã chúng tôi được.
Hội khuyến học tỉnh, trung ương và huyện là thưởng cho các cháu là cái số tiền từ 10 triệu trở lên.
Hiện nay tổng quỹ khuyến học trong toàn huyện là gần 10 tỷ đồng, tiêu biểu là xã Phương Định có trên 840 triệu đồng, Trung Đông có khoảng 750 triệu đồng và Liêm Hải có trên 600 triệu đồng.
Những con em địa phương ấy mà hiện nay đã thành đạt, đang công tác ở khắp mọi miền đất nước, đã tập trung cái công sức trí tuệ.
Và những cái gì có thể nói là tốt đẹp nhất thì dành cho cái phong trào khuyến học khuyến tài.
Những cách làm linh hoạt đã khích lệ nhiều dòng họ phấn đấu trở thành dòng họ học tập.
Riêng họ Lê ở xã Trực Nội đã có 8 tiến sĩ.
Vừa rồi thì chúng tôi tổng kết ở dòng họ là chúng tôi có 8 tiến sĩ, có một phó giáo sư.
Nhưng nhất là khoảng 2-3 năm gần đây thì lớp các cháu học sinh là học hành chịu khó và lại có thành tích cao.
Những năm gần đây, đối với Đảng và Nhà nước ta.
Có thể nói là luôn luôn quan tâm đến vấn đề khuyến học và khuyến tài đối với các cơ sở.
Đối với địa phương chúng tôi thì luôn luôn triển khai như vậy là đầy đủ các chỉ thị nghị quyết của cấp trên.
Về vấn đề khuyến học khuyến tài đối với các dòng họ.
Trong 5 năm qua, Hội khuyến học các cấp ở huyện đã phát thưởng cho trên 90.000 lượt học sinh.
Với số tiền là 4 tỷ 805 triệu đồng.
Thưởng cho gần 6.500 giáo viên dạy giỏi với số tiền là 1 tỷ 419 triệu đồng.
Cấp 2.400 suất học bổng cho học sinh nghèo, học sinh khuyết tật, học sinh mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Với tổng số tiền trên 780 triệu đồng.
Phong trào khuyến học khuyến tài đến giờ này phát triển đi vào chiều sâu.
Có rất nhiều những hình thức phong phú.
Thậm chí là ở quê hương tôi ấy, đến giờ này có cả ngoài các cái tiêu chí của Trung ương Hội Khuyến học triển khai.
Thì xuống các cái xã thị trấn, xuống đến các cái dòng họ, các thôn làng thì có nhiều biện pháp.
Có thể nói là động lực để mà giúp cho cái giáo dục phát triển.
Ngoài ra, các cấp hội khuyến học đã phối hợp với các hội đoàn thể.
Đẩy mạnh vận động người dân phát triển sản xuất kinh doanh.
Tham gia các chương trình học tập cộng đồng để nâng cao về trình độ.
Bình quân mỗi năm có từ 80 đến 100 lớp học chuyên đề được mở.
Tại các trung tâm học tập cộng đồng trên toàn huyện, thu hút khoảng 8.000 lượt người tham gia.
Trung tâm học tập cộng đồng đây là một cái trung tâm dùng để kết nối.
Kết nối tất cả các hoạt động có liên quan đến các lĩnh vực.
Đặc biệt là lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội ra thì có liên quan đến giáo dục.
Các trung tâm đã phát triển một cách có thể nói là cũng rất là phong phú và đa dạng.
Họ là những nơi để mà thực sự là trung tâm với ý nghĩa đúng là trung tâm.
Kết nối các cái nội dung, ví dụ như là tuyên truyền, vận động.
Rồi là chuyển giao công nghệ này, rồi là giới thiệu những cái điển hình này.
Cũng từ trung tâm này và hoạt động có thể nói là rất đa dạng phong phú.
Hội khuyến học Trực Ninh đã đạt được cờ thi đua xuất sắc của Trung ương Hội khuyến học Việt Nam.
Nâng cao dân trí, xây dựng một xã hội học tập sẽ góp phần giúp Trực Ninh phấn đấu.
đạt được mục tiêu giảm khoảng một tỷ lệ hộ nghèo vào năm hai nghìn mười chín